Với gần 40 di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia và một số di sản đại diện nhân loại.
Lào Cai là một trong những địa phương đứng đầu cả nước về số lượng di sản văn hóa.
Hàng chục nghề truyền thống của các dân tộc được phục dựng, dựa vào tài nguyên sẵn có là văn hóa dân tộc.
Cộng với thiên nhiên tươi đẹp, các sản vật địa phương.
Lào Cai đang khuyến khích người dân tạo các sản phẩm du lịch riêng có để thu hút du khách.
Cùng với đó, công tác bảo tồn, gìn giữ văn hóa gắn với phát triển du lịch.
Đang được coi là hướng đi bền vững, giúp hiện thực hóa mục tiêu kép.
Vừa gìn giữ nét đẹp truyền thống các dân tộc, vừa mang đến trải nghiệm mới lạ cho du khách.
Khi đến với các địa phương của tỉnh Lào Cai.
Tranh thủ những lúc nông nhàn, những người phụ nữ dân tộc Mông ở vùng cao tỉnh Lào Cai.
Cùng ngồi lại với nhau để may theo trang phục truyền thống.
Trang phục được làm hoàn toàn thủ công và qua nhiều công đoạn từ trồng lanh, xe sợi, dệt, tạo hoa văn.
Đến nhuộm màu và tạo hình bằng sáp ong.
Mỗi công đoạn đều đòi hỏi sự khéo léo, tỉ mỉ từ bàn tay của người phụ nữ.
Người Mông quan niệm việc may theo trang phục là công việc quan trọng của người phụ nữ khi về nhà chồng.
Bởi vậy người phụ nữ Mông thường được các thế hệ đi trước trong gia đình truyền dạy.
Thêu may trang phục truyền thống từ rất sớm.
Học cái này thì từ hồi nhỏ, từ lúc vừa mới học tiểu học là được dạy rồi.
Con gái người Mông ai cũng phải học qua những cái này và cháu cũng vậy.
Ở xã Mường Hoa, thị xã Sapa.
Nghề may theo truyền thống được phụ nữ nâng niu và gìn giữ qua nhiều thế hệ.
Ngoài phục vụ may mặc, các trang phục truyền thống của người Mông ở Sapa.
Đang được địa phương lựa chọn trở thành những sản phẩm đặc trưng, góp phần phát triển.

Đã có những chính sách khuyến khích đối với bà con.
Để tạo động lực cho bà con như là mở các lớp thêu thổ cẩm.
Để bà con giữ gìn và phát huy cái bản sắc truyền thống của dân tộc.
Cùng với may thêu trang phục truyền thống, còn có nghề chạm bạc của người Dao.
Ở xã Mường Hum, huyện Bát Sát.
Nghề làm hương của người Giấy ở xã Tả Phời, thành phố Lào Cai.
Hay nghề đan lát của người Tày, xã Nghĩa Đô, huyện Bảo Yên.
Các sản phẩm truyền thống không chỉ phục vụ nhu cầu cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.
Mà còn mang đến trải nghiệm mới cho du khách.
Ở Nghĩa Đô thì có những cái sản phẩm mà mang cho chúng ta được cái nguồn gốc đấy của người Tày.
Đặc biệt hơn nó là có những sản phẩm mà làm cho con người du khách đến đây nhìn.
Thì rất là thấy là có cái sự chi tiết cầu kỳ và rất là đẹp.
Dưới bàn tay khéo léo của những người phụ nữ Tày.
Từ những cây tre, cây giang trên rừng trở thành sản phẩm độc đáo và tinh tế.
Đây là những vật dụng không thể thiếu trong những ngày lễ, ngày Tết của người vùng cao.
Không chỉ vậy, những sản phẩm này còn đang là những món quà lưu niệm yêu thích của du khách thập phương.
Chặt cây độ tuổi từ không già không già lắm, non không non lắm.
Tránh cây cụt ngọn. Cây đấy là trẻ không ra và xong lại đan thì không tốt.
Tỉnh Lào Cai có 25 dân tộc anh em cùng sinh sống.
Trải qua nhiều thế hệ, các giá trị văn hóa được gìn giữ và bảo tồn trở thành tài sản vô giá của cả cộng đồng.
Thông qua các lễ hội, các giá trị văn hóa ấy càng được phát huy và có sức lan tỏa mạnh mẽ, trở thành biểu tượng của tinh thần đoàn kết các dân tộc.
Những cái giá trị văn hóa của bà con cũng đã được khơi dậy và nó cũng là trở thành một cái sản phẩm phục vụ du lịch hết sức là tích cực.
Đó là các cái phong tục tập quán tốt đẹp, các trò chơi dân gian của đồng bào các dân tộc.
Chính vì vậy là thực sự đã tạo ra một cái nhận thức mới, tạo ra cho bà con nhân dân biết phát huy cái giá trị văn hóa của mình để phát triển kinh tế xã hội.
Và đóng góp vào trong quá trình xóa đói giảm nghèo.
Trước những mai một các giá trị văn hóa truyền thống, cùng với công tác bảo tồn, gìn giữ các nét văn hóa độc đáo của các dân tộc.
Tỉnh Lào Cai đang dành nhiều nguồn lực để phục dựng lại nhiều lễ hội.
Với sự tham gia của các nghệ nhân, các chuyên gia trong lĩnh vực nghệ thuật và đặc biệt là sự tham gia, chào đón của đông đảo người dân thuộc các dân tộc của địa phương.
Đến nay, Lào Cai đã có hơn 20 lễ hội của 13 dân tộc.
Được phục dựng. Chúng tôi cũng tiếp tục tham mưu để cho huyện để lồng ghép các nguồn lực để hỗ trợ cho già làng trưởng bản và nghệ nhân ưu tú để tiếp tục để thực hiện cái truyền dạy các lớp truyền dạy cho đồng bào.
Một điểm dễ thấy trong việc bảo tồn văn hóa gắn với phát triển du lịch ở Lào Cai trong những năm qua, đó là lấy con người làm trung tâm, phát huy vai trò, trí tuệ của nhân dân, huy động sức mạnh nội lực của nhân dân.
Làm yếu tố chính để bảo tồn phát huy giá trị truyền thống và mang lại lợi ích kinh tế từ du lịch.
Tại nhiều thôn bản vùng cao có tiềm năng phát triển du lịch, các địa phương đã bố trí hỗ trợ thành lập đội văn nghệ, duy trì tập luyện thường xuyên và sinh hoạt lồng ghép các hoạt động một tháng một lần.
Mong muốn thì sau này có du lịch để giữ lại cái bản sắc.
để phát huy truyền thống văn hóa của mình

Phát huy truyền thống văn hóa.

Bảo tồn văn hóa là nhiệm vụ và trách nhiệm của cả cộng đồng.
Bởi vậy, việc bảo tồn văn hóa gắn với phát triển du lịch sẽ phát huy sức mạnh tập thể, nhằm mang lại giá trị cốt lõi của cả cộng đồng dân tộc nơi họ sinh sống.
Nhiều năm trở lại đây, mô hình du lịch cộng đồng nở rộ, thu hút đông đảo du khách trong nước và quốc tế.
Đây cũng là sản phẩm du lịch đặc trưng ở vùng núi cao khi các giá trị văn hóa được bảo tồn và gìn giữ trở thành biểu tượng tại các điểm du lịch.
Phát huy các sản phẩm du lịch nông nghiệp, lấy sản phẩm nông nghiệp để phát triển du lịch cộng đồng.
Chúng tôi cũng đã quan tâm lãnh đạo chỉ đạo các cái địa phương ở khu vực các xã thượng huyện.
Quan tâm chăm sóc, bảo tồn những cái cây mận cổ có giá trị và đưa vào thành một trong những cái nhiệm vụ là những sản phẩm du lịch đặc sắc để phát triển du lịch cộng đồng ở các xã khu vực thượng huyện.
Với lợi thế về cảnh quan thiên nhiên, nhiều vùng khí hậu đặc trưng, Lào Cai đang giữ một kho tàng văn hóa độc đáo.
Các phong tục tập quán, nếp nhà, lễ hội, trang phục truyền thống được người dân giữ gìn qua nhiều thế hệ.
Giờ đây trở thành những sản phẩm.
Để phát triển du lịch đặc sắc, bước đầu mang lại giá trị kinh tế cao cho người dân bản địa.
với trên hai mươi tuyến du lịch cộng đồng thu hút một triệu lượt khách mỗi năm chiếm hơn ba mươi lượng khách toàn tỉnh lào cai
việc phát triển du lịch đặc sắc phát triển du lịch đặc sắc phát triển du lịch đặc sắc phát triển du lịch đặc sắc
Mở rộng các mô hình du lịch cộng đồng đã góp phần thay đổi diện mạo nông thôn của vùng cao Lào Cai.
Đời sống người dân từng bước thay đổi từ việc người dân bản địa chuyển đổi hình thức phát triển kinh tế nông nghiệp.
Truyền thống sang làm du lịch, từ đó mang đến thu nhập bình quân trên 30 triệu đồng một hộ một năm.
Có những mô hình homestay thu nhập hàng trăm triệu đồng một năm.
Điều đó khẳng định phát triển du lịch cộng đồng là giải pháp hiệu quả và bền vững.
Giúp cộng đồng dân tộc ở vùng cao Lào Cai lưu giữ văn hóa truyền thống tốt đẹp. I wanted to come to the homestay because I wanted to experience how the people in the villages live, not just in the hotels, because I think. Tôi chọn ở homestay vì tôi thích con người và văn hóa ở vùng làng bản. Nó khác so với ở đô thị. Ở đây rất là đẹp.
Và đó là một trải nghiệm thú vị. Trước đây thì chủ yếu toàn là khách nước ngoài, nhưng mà trở lại đây mấy năm gần đây thì khách Việt Nam cũng rất là thích thú, rất là thích trải nghiệm những cái không gian văn hóa của người Giáy ở đây, nên là đa số họ đều rất là thích thú và cảm giác họ được đến với thiên nhiên. Với phương châm biến di sản thành tài sản, tỉnh Lào Cai đã xây dựng các đề án về phát triển du lịch.
Trong đó trọng tâm là các giá trị văn hóa dân tộc đang được bảo tồn và phát huy mạnh mẽ, gắn chặt với phát triển du lịch.
Lào Cai cũng xác định du lịch sẽ là một trong bốn trụ cột phát triển kinh tế của tỉnh.
Bảo tồn văn hóa để phát triển du lịch cũng góp phần thực hiện hiệu quả chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Đề cao cái vai trò chủ thể văn hóa, tức là cái vai trò của người dân trong cái công tác bảo tồn di sản. Chứ nếu.
Chính vì thế cho nên tất cả các cái chương trình chúng tôi đều hướng về cộng đồng.
Chúng tôi không làm thay việc cho cộng đồng, nhưng chúng tôi là những người đồng hành với cộng đồng.
Để giúp cho cộng đồng nhận diện được các cái giá trị văn hóa của mình.
Nhận diện được những cái loại hình di sản văn hóa mà mình đang lưu giữ để chung tay bảo vệ nó.
Gắn với phát triển du lịch.
Với nhiều cách làm sáng tạo, công tác bảo tồn văn hóa gắn với phát triển du lịch tại Lào Cai.
Đã đạt được những thành tựu đáng kể.
Đó là kết quả của sự nỗ lực của chính quyền và nhân dân các dân tộc trên địa bàn.
Với mục tiêu xây dựng văn hóa tiên tiến, đậm đà bản sắc văn hóa dân tộc.
Trên cơ sở khai thác tiềm năng, thế mạnh để nâng cao thu nhập cho người dân từ du lịch.
Và cũng là điều kiện quan trọng để du lịch Lào Cai tạo chỗ đứng bền vững.
Ấn tượng trên bản đồ du lịch thế giới.